Viện Goethe vừa phối hợp với Nhà hát Vũ kịch Việt Nam và Trung tâm Văn hóa Pháp tổ chức buổi họp báo giới thiệu về Liên hoan múa Hà Nội năm 2000.
Liên hoan sẽ được diễn ra từ ngày 28 đến ngày 30 tháng 6 tại Nhà hát Tuổi Trẻ thành phố Hà Nội.
Theo đó, Liên hoan múa Hà Nội 2019 bao gồm 6 chương trình biểu diễn với sự góp mặt của các biên đạo múa người Việt hiện sinh sống ở Đức, Thụy Sĩ và Việt Nam.
Cùng một biên đạo múa người Pháp gốc Việt và một biên đạo người Scotland.
Điểm chung của 6 tác phẩm tham dự lần này là sự tối giản và mới mẻ trong ngôn ngữ múa đương đại nhằm biểu đạt các vấn đề của đời sống ngày nay.
Liên hoan múa Hà Nội hướng đến việc tạo ra một sân chơi cho những nhà biên đạo trẻ tài năng, khuyến khích những ý tưởng mới mẻ.
Cũng như những hợp tác đa ngành phong phú giữa các biên đạo trong nước và quốc tế, cùng với những nghệ sĩ làm việc tại những bối cảnh văn hóa khác nhau.